Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra buổi đối thoại giữa Bộ Tài chính với doanh nghiệp về chính sách và thủ tục hành chính thuế hải quan năm 2000.
Nhiều vướng mắc của các doanh nghiệp đã được nêu ra nhằm tìm hướng tháo gỡ kịp thời.
Việc truy thu thuế còn áp đặt, không hợp lý và hoàn thuế còn chậm là vấn đề được nhiều doanh nghiệp nêu lên.
Liên quan đến vấn đề thuế tự vệ, một số ý kiến cho rằng đối với doanh nghiệp nhập nguyên liệu để sản xuất hàng xuất khẩu.
Thuộc diện miễn thuế nhập khẩu mà phải chịu thuế tự vệ là không phù hợp.
Doanh nghiệp tôi thuộc diện là nhập nguyên liệu để mà sản xuất xuất khẩu thì được miễn thuế.
Thế nhưng là tôi đang bị cái nghị định mà 298 của Bộ Công Thương về đóng thuế mà tự vệ.
Như vậy thuế tự vệ thật ra cũng là thuế nhập khẩu bổ sung.
Mà tôi thuộc dạng mà miễn thuế nhập khẩu mà lại đóng thuế tự vệ thì đó là một cái điều không hợp lý.
Đánh giá cao công tác cải cách hành chính của cơ quan thuế hải quan trong thời gian gần đây.
Đã.
Góp phần kéo giảm thời gian thực hiện nhiều loại thủ tục.
Nhiều doanh nghiệp cũng mong muốn công tác cải cách hành chính trong lĩnh vực thuế, hải quan.
Các chính sách ưu đãi sẽ tiếp tục được đẩy mạnh hơn nữa, góp phần tạo môi trường kinh doanh bình đẳng.
Lành mạnh cho doanh nghiệp, đặc biệt đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chúng tôi mong muốn là tất cả những cái vướng mắc trong quá trình thay đổi chế độ chính sách.
Thì phải được kịp thời giải quyết.
Là vì các doanh nghiệp phải hoạt động thường xuyên, không có ngày nghỉ.
Và mọi hoạt động kinh doanh thì nó diễn biến ra thường xuyên liên tục.
Việc chậm trễ trả lời kéo dài có thể gây bất lợi cho các doanh nghiệp.
Trong thời gian tới thì theo nghị quyết 35 của Chính phủ thì cũng sẽ tiếp tục rà soát.
Để kiến nghị với Quốc hội để làm sao mà cái việc tiếp tục giảm cái điều tiết thuế thu nhập doanh nghiệp.
Cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bên cạnh đó thì ngành thuế cũng đã đưa ra cái chính sách về quản lý thuế.
Làm sao cho nó đơn giản và phù hợp.
Đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong đó là đặc biệt là thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập doanh nghiệp.
Cũng qua hội nghị đối thoại giữa Bộ Tài chính với doanh nghiệp về chính sách.
Và thủ tục hành chính thuế, hải quan lần này, theo nhận định chung.
Về chính sách thì đã rõ ràng, về thực hiện phải phụ thuộc ở hai phía.
Doanh nghiệp và ngành thuế hải quan làm sao để tạo môi trường kinh doanh bình đẳng.
Trong việc thực hiện pháp luật nói chung cũng như pháp luật thuế, hải quan.